Chào quý vị và các bạn. Bây giờ là bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Mở đầu bản tin, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại một số tin đáng chú ý diễn ra trong ngày.
Tại buổi làm việc, tỉnh Tuyên Quang đề nghị Trung ương bố trí vốn ngân sách để bồi thường giải phóng mặt bằng.
Triển khai xây dựng đường kết nối Tuyên Quang với cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Coi đây là biện pháp hàng đầu để kéo gần với thủ đô, làm nền tảng thúc đẩy kinh tế xã hội, du lịch trên địa bàn.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thăm nhà máy may Tuyên Quang tại xã Phúc Ứng, huyện Sơn Dương.
Nhà máy do Tập đoàn Dệt may Việt Nam đầu tư với số vốn trên 200 tỷ đồng, đi vào hoạt động từ cuối năm ngoái.
Hiện nhà máy đang giải quyết việc làm cho 600 lao động và dự kiến tạo việc làm cho 1.200 lao động.
Thủ tướng biểu dương đánh giá cao những nỗ lực của lãnh đạo nhà máy.
Sau thời gian ngắn đi vào hoạt động, đã có sản phẩm xuất khẩu, tạo việc làm và thu nhập cho người dân địa phương.
Đồng thời nhắc nhở lãnh đạo nhà máy phải chú trọng chất lượng bữa ăn cho công nhân, bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Ngày 26 tháng 2 tại tỉnh Đồng Tháp, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ phát động tháng thanh niên năm 2017.
Với chủ đề "Tuổi trẻ chung tay xây dựng nông thôn mới và văn minh đô thị bằng tinh thần tiên phong, gương mẫu, đoàn kết, sáng tạo".
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá tháng thanh niên đã thực sự trở thành không gian rộng lớn.
Để các bạn trẻ bùng cháy ngọn lửa của lòng đam mê, nhiệt huyết, tinh thần dấn thân, không ngại gian khó, sung kích, tình nguyện trong các việc khó, việc mới.
Tới các vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo.
Sáng cùng ngày, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng đã dẫn đầu đoàn công tác đến dâng hương và viếng mộ cụ Phó bảng Nguyễn Sinh Sắc.
Thân sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh tại phường 4, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Trong chiều ngày 26 tháng 2, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng đã có buổi làm việc với Thành ủy.
Cần Thơ về tình hình kinh tế xã hội 2 tháng đầu năm 2017.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo thành phố Cần Thơ đã báo cáo tình hình phát triển kinh tế xã hội của thành phố 2 tháng đầu năm 2017 với nhiều thành tựu nổi bật.
Thành phố Cần Thơ cũng đề nghị Chính phủ chỉ đạo Bộ Giao thông Vận tải đẩy nhanh tiến độ thực hiện các công trình xây dựng đường cao tốc Trung Lương, Mỹ Thuận, Cần Thơ.
Nâng cấp mở rộng quốc lộ 91B đoạn km 0 km 7.
Sau khi nghe báo cáo, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ lưu ý.
Thành phố Cần Thơ nghiên cứu xây dựng cảng hàng không quốc tế Cần Thơ thành cảng hàng không căn cứ lưu trú cho các hãng hàng không trong nước và ngoài nước.
Về các đề xuất, kiến nghị của thành phố Cần Thơ như cao tốc Trung Lương, Mỹ Thuận, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Chính phủ đã chỉ đạo các ngân hàng tháo gỡ nút thắt về vốn để các nhà đầu tư sớm đưa dự án vào triển khai trong thời gian tới.
Còn tại Hà Nội, sáng nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã cắt băng khánh thành khai trương Trung tâm Đổi mới sáng tạo.
Của tập đoàn công nghệ CMC.
Trung tâm đổi mới sáng tạo của Tập đoàn Công nghệ CMC được thành lập nhằm thúc đẩy sáng tạo cho mọi thành viên trong tập đoàn.
Thông qua các sự kiện, hoạt động nghiên cứu sáng tạo, vườn ươm cho các dự án sáng tạo trong tập đoàn.
Các dự án của cộng đồng, kết nối cộng đồng công nghệ, doanh nghiệp, các tổ chức, viện nghiên cứu, trường đại học.
Cộng đồng sáng tạo trong và ngoài nước, phát hiện, đào tạo, phát triển đội ngũ chuyên gia sáng tạo, nhà quản lý, nghiên cứu phát triển của tập đoàn.
Phó Thủ tướng cho rằng cần có những giải pháp để công nghệ thông tin ở Việt Nam có bước phát triển mới.
Điều này đòi hỏi các chính sách của nhà nước cần chọn ra một số ngành, sản phẩm trọng điểm dựa trên thế mạnh của công nghệ thông tin.
Để đưa lĩnh vực này lên một bước phát triển mới.
Sáng nay tại Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam đã diễn ra hội thảo khởi động biên soạn Bách khoa Toàn thư Việt Nam.
Năm 2017, tất cả các ban đều thực hiện nhiệm vụ xây dựng đề cương quyển chuyên ngành với nội dung quan trọng nhất là cấu trúc vĩ mô.
Xây dựng bằng mục từ do các nhà khoa học trong ban biên soạn chuyên ngành xác lập.
Dự kiến bách khoa toàn thư có 36 quyển, bao gồm đầy đủ các ngành khoa học xã hội, khoa học tự nhiên, khoa học công nghệ và kỹ thuật.
Khoa học quốc phòng, ngoại giao, an ninh với khoảng 2.000 nhà khoa học tham gia vào các ban biên soạn chuyên ngành.
Sáng ngày 26 tháng 2, Sở Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã có báo cáo ban đầu về vụ hỏa hoạn tại căn nhà trong hẻm trên đường 30 trên.
Thuộc khu phố 2 phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Bước đầu xác định nạn nhân tử vong là người trong một gia đình, gồm anh Hồ Hồng Diệp, 39 tuổi, quê Vĩnh Long.
Chị Đoàn Thị Phi Yến, 33 tuổi, quê Bến Tre.
Bé Hồ Gia Bảo 9 tuổi và Hồ Bảo Châu 3 tuổi.
Bộ Công an đã cử lực lượng đến phối hợp với Công an tỉnh Bình Dương khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ việc và bước đầu nhận định nguyên nhân vụ cháy có thể do chập điện.
Sáng nay tại Hà Nội, nhân kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Belarus, ngày 24 tháng 1 năm 1992, 24 tháng 1 năm 2017.
Liên hiệp các tổ chức hữu nghị tổ chức trao giải cuộc thi tìm hiểu về đất nước Belarus.
Phát biểu chào mừng, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Belarus Nguyễn Thái Lai nhấn mạnh, sự kiện này được tổ chức nhằm thắt chặt hơn nữa tình đoàn kết hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam và Belarus.
Với tinh thần đó, Hội hữu nghị Việt Nam Belarus phối hợp với Đại sứ quán Belarus tại Việt Nam và Tổng cục Du lịch tổ chức cuộc thi tìm hiểu đất nước Belarus và quan hệ Việt Nam Belarus.
Nhằm giúp người dân Việt Nam hiểu hơn, thêm yêu đất nước Belarus và thắt chặt mối quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa hai nước.
Cuộc thi tìm hiểu về đất nước Belarus được phát động từ giữa năm 2016, được đông đảo các bạn trẻ, học sinh, sinh viên tham gia hưởng ứng.
Tại lễ trao giải, ban tổ chức đã trao một giải nhất, hai giải nhì và ba giải ba cùng giấy khen và quà tặng của Đại sứ quán Belarus tại Việt Nam và Tổng cục Du lịch đối với những tác phẩm xuất sắc nhất.
Mắm là loại cây có.
Sức sống mãnh liệt, luôn tiên phong trong việc giữ đất lấn biển ở miệt rừng ngập mặn Cà Mau.
Thời gian gần đây, cơ quan chức năng địa phương phát hiện một diện tích rừng mắm nằm trong khu du lịch Khai Long bị chết bất thường.
Đến nay nguyên nhân cây chết đã được làm rõ.
Đây là một phần diện tích rừng mắm bị chết nằm trong khuôn viên khu du lịch Khai Long mà công ty Công lý đã thuê môi trường rừng của nhà nước để mở rộng điểm du lịch Lý Thanh Long 2.
Khoảng cuối mùa mưa 2016 và đầu năm hai nghìn mười bảy.
Quá trình triển khai dự án, đơn vị khai thác du lịch phát hiện cây rừng có dấu hiệu bị chết bất thường.
Khi mà cái phát hiện cái cây rừng nó bị xuống lá, nó có nguy cơ chết á, thì cũng có báo cơ quan chức năng và công ty cũng tạo các cái kênh và các cống để sổ nước, để mà sổ nước để cho lấy phục hồi cây lại.
Và một số cây rừng trong thời gian bị chết thì nó cũng có phục hồi sống lại.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Kiểm lâm Cà Mau đã xuống kiểm tra thực tế và hướng dẫn người của công ty Công lý.
Mở hết các cống để tháo nước, cứu cây.
Nhờ đó, sau ngày tháo cạn mực nước trong rừng, khoảng 50% trong khoảng 8 hectare số cây mắm có dấu hiệu chết ban đầu đã được cứu vãn.
Về nguyên nhân cây chết, cơ quan chức năng Cà Mau khẳng định không phải do con người bức hại mà là do mưa lớn gây ngập úng cục bộ.
Trong khi hệ thống cống trong rừng không thoát kịp nước bởi triều cường ngoài sông rạch dâng cao.
Theo cái diễn thế tự nhiên á, thì cái cây mắm này nếu như.
Mà nó không có trực tiếp ở ngoài ven biển và không, cái khu vực này nó không bị tác động trực tiếp của sóng biển và sạt lở ven biển.
Và cái theo diễn thế tự nhiên thì cây mắm á, khi đất cao dần á, thì nó cũng sẽ đào thải tự nhiên và nó thay thế bằng cái loại cây khác có thể trồng hoặc là tái sinh, mà chủ yếu ở rừng ngập mặn là cây đước.
Ngoài diện tích rừng mắm bị chết trong khuôn viên khu du lịch Khai Long.
Ngành nông nghiệp Cà Mau cho biết rừng mắm còn bị chết rải rác ở một số nơi trên lâm phần rừng ngập mặn của Cà Mau.
Đặc biệt là dọc hành lang lộ giới tuyến đường Hồ Chí Minh, đoạn từ huyện Nam Căn về xã Đất Mũi của huyện Ngọc Hiển.
Kiểm lâm tỉnh Cà Mau đang khẩn trương rà soát lại toàn bộ diện tích cây chết trên lâm phần để có hướng xử lý, phục hồi rừng hữu hiệu trong thời gian tới.
Trong phần tin quốc tế, đại diện chính phủ Syria đề xuất chống khủng bố là ưu tiên hàng đầu tại hòa đàm ở Geneva.
Bà Park Geun-hye không dự phiên luận tội cuối cùng.
Một quan chức cấp cao thuộc đoàn đàm phán chính phủ Syria đã kêu gọi đưa việc chống khủng bố trở thành ưu tiên hàng đầu ở các cuộc đàm phán hòa bình đang diễn ra tại Thụy Sĩ.
Ông Bashar Jafari, đại diện thường trực của chính phủ Syri tại Liên Hợp Quốc và là trưởng đoàn đàm phán chính phủ Syri.
Đã đưa ra lời phát biểu tại một cuộc họp báo sau cuộc gặp kéo dài 2 tiếng rưỡi với đặc phái viên Liên Hợp Quốc về vấn đề Syria, ông Staffan de Mistura.
Đề xuất của ông Jafari được đưa ra sau hai vụ tấn công tự sát xảy ra ở tỉnh Homs của Syria, làm ít nhất 42 người chết.
Ông cũng yêu cầu ông Mistura đưa ra phát ngôn lên án các vụ tấn công.
Buổi đàm phán tiếp theo dự kiến sẽ diễn ra vào hôm thứ Ba tới.
Đảng Công lý và Phát triển AKP cầm quyền của Thổ Nhĩ Kỳ vừa phát động chiến dịch vận động người dân ủng hộ cuộc trưng cầu.
Dân ý về dự luật sửa đổi hiến pháp dự kiến diễn ra vào ngày 16 tháng 4 tới.
Trong sự kiện diễn ra tại sân vận động Arena ở thủ đô Ankara với sự tham gia của 40.000 người.
Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ Binali Yildirim kêu gọi người dân hãy nói có với dự luật sửa đổi hiến pháp.
Vì một đất nước Thổ Nhĩ Kỳ ổn định lâu dài và phát triển vững mạnh.
Ông khẳng định hệ thống luật định mới theo hiến pháp sửa đổi sẽ giúp Ankara phát triển kinh tế. Millet, kararımız evet.
Thu hút đầu tư và nâng cao năng lực sản xuất.
Ngoài ra, dự luật sửa đổi hiến pháp giúp làm giảm tệ nạn quan liêu, đặt dấu chấm hết cho chủ nghĩa khủng bố.
Đồng thời ngăn chặn nguy cơ tái diễn vụ đảo chính hồi tháng 7 năm hai nghìn mười.
Dự luật sửa đổi hiến pháp này mở đường cho ông Tayyip Erdogan, người sáng lập ra AKP.
Năm 2001, tiếp tục nắm giữ cương vị Tổng thống đến năm 2029 với hai nhiệm kỳ theo quy định mới.
sau khi nhiệm kỳ hiện tại kết thúc vào năm hai nghìn mười chín
2019. Karamanlı, Burdur.
Quốc vương Ả Rập Xê Út Salman Abdulaziz Al Saud hôm nay vừa đến sân bay quốc tế Kuala Lumpur.
Bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước kéo dài 4 ngày đến Malaysia.
Theo lời mời của nhà vua Malaysia Muhammad V.
Malaysia là quốc gia Đông Nam Á đầu tiên quốc vương Salman Abdulaziz Al Saud tới thăm.
Sau khi lên ngôi vào năm 2015.
Tháp tùng quốc vương Ả Rập Xê Út là đoàn tùy tùng gồm 600 người.
Trong đó có các thành viên gia đình hoàng gia và một số bộ trưởng trong nội các.
Sau lễ đón tiếp được tổ chức.
Tại quảng trường Quốc hội, Quốc vương Salman Abdulaziz Al Saud sẽ có cuộc gặp với nhà vua Muhammad.
Ả Rập Xê Út hiện là đối tác thương mại lớn thứ hai của Malaysia tại khu vực Trung Đông.
Với tổng kim ngạch thương mại hai chiều trong năm 2016 đạt khoảng 4 tỷ đô la Mỹ.
Phần lớn lượng hàng xuất khẩu của Malaysia sang quốc gia Trung Đông này là các sản phẩm liên quan đến dầu cọ.
Cũng như các thiết bị máy móc và điện tử.
Chuyến thăm cấp nhà nước gần đây nhất của quốc vương Ả Rập Xê Út đến Malaysia diễn ra vào năm 2003.
Hãng thông tấn Yonhap dẫn lời nhiều luật sư bào chữa cho Tổng thống Hàn Quốc bị luận tội Park Geun-hye vừa tuyên bố.
Nhà lãnh đạo này đã quyết định sẽ không tham dự phiên xem xét luận tội cuối cùng của Tòa án Hiến pháp.
Dự kiến diễn ra vào ngày mai 27 tháng 2.
Các luật sư không tiết lộ thêm chi tiết về quyết định không dự phiên luận tội cuối cùng của bà Park Geun-hye.
Trong khi Tòa án Hiến pháp cho biết họ được thông báo về quyết định trên bằng điện thoại từ một trong số các luật sư này.
Hiện Tòa án Hiến pháp Hàn Quốc đang xem xét tính hợp pháp của việc Quốc hội nước này ngày 9 tháng 12 năm 2016 đã bỏ phiếu thông qua việc luận tội Tổng thống Park Geun-hye.
Việc luận tội này cáo buộc bà Park đã cấu kết với người bạn thân lâu năm là bà Choi Soon-sil trong việc ép buộc nhiều tập đoàn kinh tế của Hàn Quốc phải góp tiền cho hai quỹ do bà Choi điều hành.
Cũng như để bà Choi can dự vào các công việc nhà nước.
Cho tới nay, bà Park vẫn bác bỏ mọi cáo buộc và tuyên bố mình vô tội.
Tiếp tục thông tin về vụ xe tải đâm vào đám đông diễu hành tại thành phố New Orleans, bang Louisiana của Mỹ vào tối 25 tháng 2 theo giờ địa phương, làm ít nhất 50 người bị thương.
Cảnh sát địa phương cho biết, nguyên nhân ban đầu được cho là lái xe trong tình trạng say rượu nên đã mất lái và gây ra vụ tai nạn thương tâm này.
Theo cảnh sát trưởng thành phố New Orleans, ông Michael Harrison, lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra nghi phạm.
nghi vấn ban đầu cho rằng đối tượng này hành động trong tình trạng
Đối tượng này hành động trong tình trạng đầu óc không tỉnh táo, mất lái và đâm vào hàng loạt phương tiện và đám đông người xem buổi diễu hành Mardi Gras.
Cảnh sát không loại trừ động cơ khủng bố trong vụ việc.
Cũng theo ông Harrison, các nạn nhân ở nhiều độ tuổi, từ trẻ em 3 đến 4 tuổi tới người trung niên ở độ tuổi 30 đến 40. Trong số những người bị thương có một nữ sĩ quan cảnh sát New Orleans.
Trong khi đó, nhiều nhân chứng tại hiện trường cho hay lái xe có vẻ say khướt, dáng vẻ nhếch nhác, mắt đờ đẫn và tâm lý không bình thường do ảnh hưởng từ rượu hoặc các chất kích thích.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa tuyên bố sẽ không tham dự buổi dạ tiệc thường niên với Hiệp hội Phóng viên đưa tin Nhà Trắng, dự kiến diễn ra vào ngày 29 tháng 4 tới.
Động thái này diễn ra chỉ một ngày sau khi Nhà Trắng cấm nhiều cơ quan truyền thông lớn tham dự họp báo thường kỳ.
Trên mạng xã hội Twitter, Tổng thống Mỹ Donald Trump khẳng định sẽ không tham dự dạ tiệc Hiệp hội Phóng viên Nhà Trắng năm nay và chuyển lời chúc tốt đẹp tới những người tham dự.
Hiệp hội các phóng viên Nhà Trắng khẳng định bữa tiệc vẫn sẽ diễn ra theo đúng kế hoạch vào ngày 29 tháng 4, bất chấp sự vắng mặt của ông Trump.
Sự kiện này thường thu hút các ngôi sao điện ảnh, các chính trị gia và lãnh đạo doanh nghiệp tới nghe Tổng thống nói chuyện.
Mối quan hệ của ông Trump và giới truyền thông Mỹ không mấy tốt đẹp trong suốt chiến dịch tranh cử và những ngày đầu tại Nhà Trắng.
Trước đó hôm 24 tháng 2, Nhà Trắng đã đưa ra danh sách các đơn vị truyền thông lớn không được phép tham dự phiên họp báo của thư ký báo chí Nhà Trắng.
Bao gồm kênh CNN, CBS và tờ New York Times. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối.